để đảm bảo hoạt động kinh tế diễn ra an toàn thuận lợi nhiệm vụ của những chiến sĩ công an huyện bình sơn đã phải thường xuyên nắm bắt kịp thời những thông tin về hoạt động của các doanh nghiệp trên địa bàn đồng thời ngăn chặn những bất ổn xảy ra nếu có

Sát chọn một cái vị trí phù hợp.